Vượt qua 8 điểm đến hàng đầu của châu Á là Bangkok, Bắc Kinh, Hồng Kông, Kuala Lumpur, Macau, Seoul, Thượng Hải và Singapore.
Thành phố Đà Nẵng đã được tổ chức Giải thưởng Du lịch Thế giới vinh danh là điểm đến sự kiện và lễ hội hàng đầu châu Á năm 2000.
Sự kiện này đã ghi danh Đà Nẵng, Việt Nam vào danh sách các điểm đến hiện đại, an toàn với nhiều sự kiện mang tầm quốc tế trên bản đồ du lịch toàn cầu.
Giải thưởng du lịch thế giới ra đời từ năm 1993, hàng năm vinh danh những nhà cung cấp dịch vụ tốt nhất trong lĩnh vực du lịch, lữ hành với giải thưởng bao gồm các hạng mục hàng không, khách sạn, resort, công ty lữ hành, vận chuyển, du thuyền, điểm đến du lịch.
Đà Nẵng là thành phố đầu tiên của Việt Nam vinh dự nhận giải thưởng này.
Tôi nghĩ là coi như đạt cái danh hiệu này thì đây cũng là một cái nguồn năng lượng mới cho cái hoạt động của du lịch.
Sau một thời gian dài để phấn đấu cho một cái thương hiệu, chúng ta đã có khai thác tương đối toàn diện những cái chúng ta đang có.
Thì sau khi có cái thương hiệu này thì đòi hỏi ngành du lịch cũng như là thành phố cần phải suy nghĩ nhiều hơn nữa để làm sao đó là như vậy là nâng tầm những cái chúng ta đang có và khai thác thêm những cái chúng ta đang còn là tiềm năng.
Ngoài giải thưởng trên, Đà Nẵng còn có hai đơn vị du lịch cũng được vinh danh tại lễ trao giải thưởng du lịch thế giới là khu nghỉ dưỡng Naman Retreat và khu nghỉ dưỡng Inter.
các khu nghỉ dưỡng intercontinental đà nẵng sunprice sơn la
Sự kiện này sẽ đem đến cho Đà Nẵng nhiều cơ hội để đẩy nhanh tiến độ xây dựng và phát triển thương hiệu du lịch của thành phố.
Đà Nẵng sẽ có một kế hoạch hành động, nhưng mà theo tôi nghĩ thì có những cái điểm nhấn sau đây.
Thứ nhất là thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị, hệ thống đường xá, trồng thêm hoa, làm sạch đẹp hơn.
Các khu vực trong thành phố.
Cái thứ hai là Đà Nẵng sẽ tổ chức những cái sự kiện tầm cỡ.
Ví dụ như APEC là nó một sự kiện rất là lớn.
Nguyên thủ quốc gia đến đây sẽ kéo theo hơn 10.000 các quan khách và các cái doanh nghiệp hàng đầu của khu vực.
Các hãng truyền thông lớn sẽ đến với Đà Nẵng.
Cái thứ ba nữa là Đà Nẵng đang khẩn trương để chuẩn bị các cái kế hoạch hành động đặc biệt.
Là bồi dưỡng đào tạo nguồn nhân lực, chuẩn bị công tác đón tiếp và phục vụ tốt nhất cái hội nghị thượng đỉnh APEC năm 27.
Việc được chọn là thành phố trao giải thưởng du lịch thế giới năm 2016, khu vực châu Á và châu Đại Dương.
Cũng như được vinh danh là điểm đến sự kiện lễ hội hàng đầu châu Á.
Không chỉ tiếp tục khẳng định uy tín và đẳng cấp của thành phố Đà Nẵng trong lĩnh vực du lịch.
Mà đây còn chính là sự đánh giá khách quan của quốc tế về những nỗ lực không ngừng của người dân.
Doanh nghiệp, chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Trong việc xây dựng thương hiệu Đà Nẵng, một điểm đến hiện đại, an toàn, thân thiện và mến khách.